Trong chiều qua ngày 14 tháng 10, Chính phủ và Hoàng gia Thái Lan đã tổ chức lễ di quan.
Đưa linh cữu nhà vua Bhumibol Adulyadej từ bệnh viện Siriraj về cung điện Hoàng gia Thái Lan ở Bangkok.
Dọc tuyến đường dài 4 km mà đoàn xe đi qua, hàng chục nghìn người dân Thái Lan từ khắp nơi đã đổ về.
Để mong được lần cuối gặp mặt nhà vua kính yêu của họ.
Mặc dù số lượng người tập trung trên các tuyến đường khá lớn.
Nhưng lực lượng an ninh hầu như không phải làm việc vất vả bởi tất cả mọi người đều rất có ý thức.
Không ồn ào chen lấn lẫn nhau, tất cả đều thành kính bày tỏ sự tiếc thương khi xe chở linh cữu nhà vua đi qua.
Chúng tôi rất đau buồn trước sự ra đi của đức vua.
Người dân Thái Lan ở trong nước cũng như trên toàn thế giới đều rất yêu quý người.
Tôi tin rằng Người là một vị vua tốt nhất từ trước tới nay.
Nếu được sinh ra trong tất cả các kiếp, tôi xin được kiếp nào cũng ở dưới sự trị vì của người.
Đến 17 giờ cùng ngày, linh cữu nhà vua Bhumibol đã được đưa về quàn tại điện Phiman Rattaya bên trong cung điện hoàng gia.
Hiện Hoàng gia Thái Lan vẫn chưa công bố ngày tổ chức lễ tang chính thức.
Người dân Thái Lan để quốc tang kéo dài một năm để tưởng nhớ nhà vua.
Các hoạt động vui chơi giải trí bị hạn chế trong vòng 30 ngày.
Các đài truyền hình phải ưu tiên tiếp sóng kênh Hoàng gia để thông tin tới người dân về các hoạt động liên quan việc nhà vua băng hà.
Các tờ báo giấy và báo mạng đều đồng loạt để logo màu đen.
Suốt 70 năm trên ngai vàng, nhà vua Adulyadej luôn được mọi tầng lớp nhân dân Thái Lan kính trọng.
Tất cả các đảng phái chính trị, quân đội và cảnh sát đều lắng nghe và tuân thủ ý kiến.
Ông đã cho tiến hành hàng nghìn dự án về nông nghiệp, giúp cải tạo năng suất lao động, qua đó nâng cao đời sống của người nông dân.
Tuy nhiên, điều cần nhất lúc này với chính quyền và người dân Thái Lan là nén đau thương để ổn định đất nước.
Minh Đức, phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại Bangkok, Thái Lan.